Sáng nay, Chính phủ đã thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 7 và 7 tháng năm 2018.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Tình hình kinh tế xã hội có chuyển biến tích cực, kết quả tháng 7 khả quan hơn, tốt hơn tháng 6.
Lạm phát được kiểm soát. CPI tháng 7 đã giảm 0,09% so với tháng trước.
Các khu vực nông nghiệp, công nghiệp, dịch vụ tăng trưởng tốt.
Khách du lịch quốc tế đạt hơn 9 triệu lượt người, tăng hơn 25.
Đời sống người dân tiếp tục được cải thiện, tình hình an ninh trật tự ổn định.
Các lĩnh vực văn hóa, xã hội được chú trọng.
Đặc biệt, trong đó có đoàn học sinh Việt Nam dự Olympic quốc tế đạt kết quả xuất sắc.
Tuy CPI tháng 7 giảm nhẹ, nhưng sức ép lạm phát còn lớn, nhất là trong bối cảnh lãi suất thế giới đang tăng.
Tỷ giá tăng, xu hướng tăng giá hàng hóa cơ bản và đặc biệt, căng thẳng thương mại Hoa Kỳ Trung Quốc đang diễn ra.
Trong sáng nay, các thành viên chính phủ đã tập trung thảo luận về tiến độ cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước chậm.
Nhiều bộ, ngành địa phương chưa quyết liệt triển khai theo lộ trình.
Thảo luận về vấn đề trong lĩnh vực nông nghiệp như tiêu thụ nông sản, hiện tượng tạm nhập tái xuất nông sản, vật tư nông nghiệp.
Kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học và xét tuyển đại học cao đẳng năm nay phát sinh tiêu cực tại một số địa phương gây bức xúc dư luận.
Vấn đề hộ đê và sạt lở tại Hòa Bình cũng được báo cáo và thảo luận để đưa ra hướng khắc phục ngay trong thời gian tới.